Tình trạng kháng thuốc kháng sinh là một trong những mối đe dọa y học lớn nhất trong thời đại của chúng ta.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho rằng tình trạng có nguy cơ làm thụt lùi tiến bộ y học.
Và khiến cho thế giới trở lại thời kỳ y học cách đây một thế kỷ.
Khiến cho loài người không có khả năng tự bảo vệ trước các bệnh nhiễm trùng mà ngày nay có thể dễ dàng chữa trị.
Tỷ lệ kháng kháng sinh ở Việt Nam chiếm 40%, đứng thứ tư về tỷ lệ kháng thuốc ở các quốc gia tại châu Á Thái Bình Dương.
Đáng nói có một vài trường hợp kháng cả colistin, kháng sinh thế hệ mới nhất.
Nguyên nhân chính là do thói quen tự ý mua thuốc điều trị của người dân Việt Nam.
Có đến 90% kháng sinh được bán tại nhà thuốc không có hóa đơn.
Bên cạnh đó vẫn còn tình trạng bác sĩ kê đơn thuốc không hợp lý.
Vi khuẩn kháng thuốc lây truyền từ người này sang người khác trong các cơ sở khám chữa bệnh.
Vi khuẩn kháng thuốc cũng lây truyền từ vật nuôi qua người do sử dụng thuốc kháng sinh tùy tiện.
Mới đây, Tổ chức Y tế Thế giới WHO cũng đưa ra cảnh báo tình trạng kháng thuốc kháng sinh.
Ngày càng gia tăng và cũng nguy hiểm như đại dịch covid mười chín.
Thậm chí có nguy cơ đảo ngược những tiến bộ y học trong một thế kỷ.